Để duy trì tỷ lệ chuyên cần và giữ ấm cho các em học sinh trong những ngày thời tiết liên tục rét đậm, rét hại.
Ngành giáo dục và đào tạo huyện Sapa, tỉnh Lào Cai đã có những giải pháp tích cực, bảo đảm sức khỏe và đủ ấm cho các em ngay trên lớp học.
Tại trường tiểu học thị trấn Sapa, mỗi lớp học đều được trang bị từ 1 đến 2 chiếc đèn sưởi như thế này để giữ ấm cho các em học sinh.
Các cửa sổ cũng được che chắn kín để không có gió lạnh bên ngoài thổi vào.
Ngoài nhiệm vụ giảng dạy, các thầy cô giáo ở đây cũng phải thường xuyên kiểm tra, bảo đảm đủ ấm cho học sinh trong lớp.
Trong lớp thì các em lớp học là có 35 40 em học sinh, thì thứ nhất ở trong lớp là các em cũng đã ấm rồi.
Thì bổ sung thêm cái quạt để hỗ trợ thêm các em thôi.
Cái thời tiết mà nó mưa rét ấy, thì là cô giáo tổ chức các hoạt động trong lớp là nhiều.
Còn ngoài sân là đặc biệt ngoài sân là hạn chế ra sân.
Toàn huyện Sapa hiện có gần 20.000 học sinh các cấp học. Để bảo đảm sức khỏe cho học sinh.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Sapa đã chỉ đạo các trường thực hiện chống rét theo phương châm ba cần.
Đó là cần kín gió, cần ăn uống nóng và cần ngủ ấm.
Mặt khác, tích cực huy động các nguồn để trang bị thêm quần áo ấm cho học sinh vùng sâu vùng xa còn khó khăn.
Ngay trong đầu năm học thì nhà trường đã tổ chức họp phụ huynh đến tất cả các bậc phụ huynh của các lớp.
Thì đầu tiên là phải tuyên truyền đến các bậc phụ huynh là phải quan tâm đến con em mình.
Khi đi học là phải đảm bảo các em là mặc đủ ấm.
Trước khi đến lớp, thế và khi đến trường thì các cô giáo chủ nhiệm cũng có cái trách nhiệm đó là bảo ban nhắc nhở.
Những em nào mà chưa đủ ấm thì cũng đã có những cái biện pháp.
Theo quy định thì dưới 10 độ C, các địa phương có thể cho học sinh nghỉ học để tránh rét.
Tuy nhiên, nếu áp dụng quy định này thì số ngày nghỉ học của học sinh ở Sapa sẽ rất lớn.
Không thể bảo đảm đủ số tiết học trong năm.
Do đó, việc tăng cường các biện pháp giữ ấm cho học sinh luôn được huyện Sapa ưu tiên hàng đầu.
Duy trì việc dạy và học ngay trong những ngày nhiệt độ thấp.